Mở rộng điều tra vụ án tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận.
Sáng nay sau khi khám xét, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt tạm giam giám đốc, phó giám đốc trung tâm đăng kiểm 5004V.
Đó là Nguyễn Xuân Hải, trú tại Hà Nội, giám đốc trung tâm đăng kiểm 5004V.
Chu Đình Hiệp, chú tại Hà Nội, phó giám đốc và Lê Văn Tuyến, chú tại Nam Định cùng một người khác về tội nhận hối lộ.
Như vậy, tính đến nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 217 bị can liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Đồng thời, cơ quan điều tra cũng khởi tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ và mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước phát hiện tại trường Cao đẳng Giao thông Vận tải Trung ương.